Tội giết người. Trần Thị Tuyết Hương là vợ của nạn nhân cũng bị bắt tạm giam để điều tra. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào tối ngày 15 tháng 12 năm 2016, Đức đến chòi cà phê của anh Hành tại thôn Tiền Yên, xã Lộc Đức, huyện Bảo Lâm chơi rồi ăn cơm và ngủ tại đây với gia đình anh Hành. Khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 12 năm 2016, Đức tỉnh dậy lấy con dao thủ sẵn trong người, đâm một nhát vào ngực trái khiến anh Hành tử vong tại chỗ. Vợ nạn nhân phát hiện nhưng không tố giác mà thỏa thuận đưa xác nạn nhân ra ngoài vườn chôn giấu. Sau đó, sợ bị phát hiện, tối ngày 16 tháng 12, Đức đào thi thể.
Một ổ nhóm tội phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp và cướp giật trên địa bàn Hà Nội vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai bắt giữ.
Nhóm đối tượng gồm Vũ Minh Ngọc, Nguyễn Văn Tú cùng trú tại quận Hai Bà Trưng, Lê Văn Lợi trú tại huyện Thanh Trì và Nguyễn Đăng Lưu trú tại quận Đống Đa.
Các đối tượng này đều là những đối tượng nghiện ma túy có nhiều tiền án tiền sự.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng 17 h ngày 15 tháng 2, Vũ Minh Ngọc cùng Lê Văn Lợi rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Đi đến khu vực Hồ Đền Lừ, thấy một phụ nữ đang dừng xe nhắn tin điện thoại, hai đối tượng áp sát và cướp giật chiếc điện thoại.
Cùng lúc này, tổ công tác công an quận Hoàng Mai đang tuần tra kiểm soát đã phối hợp cùng với người dân bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ngọc và Lợi khai nhận ổ nhóm của chúng còn có Nguyễn Văn Tú và Nguyễn Đăng Lưu.
Trong thời gian vừa qua, bọn chúng đã gây ra ít nhất 11 vụ cướp giật và trộm cắp tài sản trên địa bàn Hà Nội.
Là nhân viên bán hàng thuê nhưng lại lợi dụng sự sơ hở của chủ hàng để trộm cắp tài sản.
Đối tượng Hà Xuân Anh, 16 tuổi, trú ở huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, đã bị công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Hạ Xuân Anh là nhân viên bán hàng thuê cho anh Lê Nhữ Bình, chú ở thị trấn Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vào tối ngày 10 tháng 2, đang nghỉ trọ tại xã Đại Đình, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lợi dụng sơ hở của anh Bình, Hà Xuân Anh đã trộm cắp số tiền khoảng 50 triệu đồng và một chiếc điện thoại có trị giá khoảng 4 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tam Đảo đã làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của Hà Xuân Anh, thu hồi được chiếc điện thoại và số tiền gần 26 triệu đồng.
Số tiền còn lại Hà Xuân Anh đã tiêu xài cá nhân. Hiện công an huyện Tam Đảo đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Lên mạng xã hội hoặc Zalo để lập nhiều tài khoản khác nhau, sau đó kết bạn làm quen với các cô gái nhẹ dạ cả tin.
Rồi lừa đến các bãi đất trống để khống chế và cướp điện thoại, dây chuyền và cưỡng hiếp nạn nhân.
Với thủ đoạn trên thì từ cuối tháng 12 năm 2016, đối tượng này đã thực hiện chót lọt 4 vụ cướp tài sản và hiếp dâm.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương bắt giữ để xử lý.
Liên tục trong khoảng thời gian từ cuối tháng 12 năm 2016 đến tháng 2 năm 2017, Công an thành phố Thủ Dầu Một liên tục nhận được đơn trình báo của các cô gái trẻ.
Về việc bị một đối tượng làm quen qua mạng xã hội Zalo, sau đó chở đi chơi rồi đưa đi đến các khu đất trống tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, cướp tài sản và cưỡng hiếp.
Lúc kết bạn của em là nó, cái nick của nó là tên Sống Về Đêm. Sống về đêm không? À, lúc mới kết bạn thì nó nhắn tin hoài, một thời gian sau thì nó nghỉ.
Cái lúc gần tới ngày Tết Tây đó là nó nhắn tin nó rủ em đi chơi hoài luôn.
Qua thông tin tố giác của các bị hại.
Nhận thấy đối tượng rất manh động và nguy hiểm, công an thành phố Thủ Dầu Một đã nhanh chóng xác lập chuyên án, tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp để sàng lọc truy tìm đối tượng.
Mặc dù là cướp cái tài sản không lớn, tuy nhiên thì cái hành vi và thực hiện tội phạm của đối tượng thì rất là manh động và nguy hiểm, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự và cái xâm phạm tới cái tính mạng của cái người dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự thì cũng đã tham mưu cho đồng chí.
Công an thành phố là xác lập một cái chuyên án là đấu tranh với cái loại tội phạm này.
Với quyết tâm cao, chỉ trong thời gian ngắn, đến ngày 17 tháng 2 năm 2017, Công an thành phố Thủ Dầu Một đã có đầy đủ chứng cứ và bắt giữ đối tượng tại một phòng trọ có địa chỉ tại phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại cơ quan công an, đối tượng này khai nhận tên là Lê Văn Long, sinh năm 1994, có hộ khẩu thường trú tại Hậu Giang.
Đến thời điểm bị bắt, Long đã thực hiện chót lọt 4 vụ với thủ đoạn tương tự.
Điện thoại, dây chuyền vàng của nạn nhân và thực hiện thành công hai vụ hiếp dâm. Đương sự có mua một chiếc xe trả góp, nhưng mà gần đến tháng rồi lại không có tiền đi góp xe, nên đương sự mới đánh liều làm đại và.
Vụ án tiếp tục là lời cảnh báo cho mọi người dân, đặc biệt là các cô gái, không nên nhẹ dạ cả tin, kết nối bạn bè, xây dựng các mối quan hệ qua mạng xã hội.
Vụ án thêm một bài học kinh nghiệm về công tác phòng ngừa tội phạm, nhất là công tác tuần tra kiểm soát những địa điểm vắng vẻ vào ban đêm.
Công an thành phố Thủ Dầu Một thông báo nếu ai có những thông tin liên quan hoặc là nạn nhân của đối tượng Long mà chưa đến cơ quan công an trình báo.
Vui lòng liên hệ công an thành phố Thủ Dầu Một để mở rộng điều tra, xử lý đối tượng.
Một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn tại khu đất trống của nhà Nguyễn Văn Bình thuộc tổ 9 ấp Mỹ Hiệp, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên triệt xóa thành công vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua.
Lực lượng công an ập vào bắt quả tang 23 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 180 triệu đồng.
Sáu bộ bài tay, 14 xe máy các loại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Sòng bạc trên do Trần Quang Thái trú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Được biết sòng bạc này tuy mới hình thành nhưng đã thu hút nhiều con bạc trong và ngoài địa phương đến tham gia gây mất an ninh trật tự.
Cũng có hành vi đánh bạc thì hàng chục đối tượng là công nhân của công ty vận tải Habeco.
Địa chỉ ở khu công nghiệp Phố Nối A, Trưng Trắc, Văn Lâm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Trước đó, tổ công tác công an huyện Văn Lâm bắt quả tang tại nhà kho của công ty Habeco.
Có một nhóm đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa sát phạt nhau bằng tiền.
Thu tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 31 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ 13 đối tượng, ngoài ra còn còn một số đối tượng đã chạy trốn.
Đối tượng cầm cái là Vũ Tiến Hải, trú tại thị trấn Bần, huyện Mỹ Hào, sau đó đã ra đầu thú.
Được biết tất cả các đối tượng trong vụ án đều là lái xe, phụ xe, công nhân bốc vác của công ty.
Lợi dụng giờ nghỉ trưa, vắng người qua lại, các đối tượng thường tụ tập nhau tại nhà kho của công ty để đánh bạc.
Hiện vụ án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Một chiếc xe tải có tải trọng 5 tấn vi phạm tốc độ, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Liên tục lạng lách đánh võng qua khu dân cư, gây nhiều va chạm trên đường chạy trốn.
Đã bị các lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Giang bắt giữ, ghi nhận của phóng viên ANTV Hà Giang.
Vào lúc 16 h 15 phút ngày 16 tháng 2, tổ công tác của Công an thành phố Hà Giang đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại km số 4 trên quốc lộ 2, phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 22C.
Đang lưu thông theo hướng Hà Giang Tuyên Quang vi phạm tốc độ.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng lái xe không chấp hành, tăng ga bỏ chạy.
Thực hiện cái nhiệm vụ sử dụng máy đo tốc độ thì phát hiện một xe ô tô tải.
Đi từ hướng Hà Giang Tuyên Quang, khi tốc độ là vi phạm tốc độ là 55 trên 50.
Khi đến đây thì tôi có ra hiệu cho đồng chí Nam ra hiệu dừng xe nhưng mà xe không dừng.
Công an thành phố Hà Giang đã trao đổi thông tin, liên hệ với tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đang thực hiện nhiệm vụ cách đó hơn 20 km đề nghị giúp đỡ.
Phát hiện chiếc xe vi phạm, tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng lái xe đã lao thẳng vào đội hình và tiếp tục chạy thoát.
Đến km 45 thuộc xã Tân Quang, huyện Bắc Quang, một tổ khác của phòng cảnh sát giao thông đã triển khai lực lượng.
Chặn bắt chiếc xe vi phạm nhưng lái xe vẫn không chấp hành.
Trong suốt quá trình bỏ chạy, mặc dù qua nhiều khu dân cư đông đúc.
Tài xế vi phạm liên tục lạng lách đánh võng, chạy tốc độ rất cao.
Gây nguy hiểm cho những phương tiện khác đang tham gia lưu thông.
Đến km 65, chiếc xe vi phạm đã gián tiếp gây tai nạn với anh Nguyễn Sĩ Hòa đang tham gia giao thông.
Khiến anh bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Chưa dừng lại ở đó, chiếc xe vi phạm tiếp tục chạy với tốc độ cao và va chạm gây hư hỏng một chiếc xe tải khác đang lưu thông ngược chiều.
Và chỉ đến khi trạm cảnh sát giao thông Vĩnh Tuy dùng chướng ngại vật chặn đường.
Chiếc xe tải mới chịu dừng lại.
Nhưng tài xế vẫn cố thủ trên xe.
Buộc lực lượng chức năng phải cưỡng chế lập biên bản vi phạm.
Quá trình làm việc, lái xe là Bùi Trung Tuấn, chú huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Luôn tỏ thái độ không hợp tác, thách thức lực lượng công an.
Hành vi của lái xe là vô cùng nguy hiểm, không chấp hành pháp luật.
Gây nguy hiểm đến tính mạng, tài sản của những người khác.
Cần được xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vụ việc đang được công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang xử lý giải quyết.